Thưa quý vị, qua công tác nghiệp vụ, công tác phối hợp quốc tế về phòng chống tội phạm.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận Đỗ Văn Sơn.
Nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Là đối tượng truy nã trong đại án AIC về đầu thú cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Để được xem xét hưởng khoan hồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành các thủ tục tố tụng.
Và tích cực đấu tranh khai thác Đỗ Văn Sơn để làm rõ thêm một số tình tiết trong vụ án.
Bộ Công an tiếp tục kêu gọi các đối tượng trong vụ án AIC đang lẩn trốn sớm ra đầu thú.
Để được hưởng khoan hồng cũng như thoát khỏi cảnh sống chui lủi, nơm nớp lo sợ và bất an.
Những đối tượng trong vụ án kể trên có thể liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc với cơ quan đại diện Việt Nam tại nước sở tại để được hướng dẫn, hỗ trợ ra đầu thú.
Số điện thoại liên hệ của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 232 1654 hoặc 091.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Thái Văn Tâm, 21 tuổi.
Trú tại xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó vào trưa ngày 2 tháng 7, Tâm điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Khi đến ngã tư nút giao với Lê Đại Hành thuộc địa bàn phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Tâm phát hiện bà Lưu Thị Lực trú tại tỉnh Quảng Nam điều khiển xe máy đi phía trước.
Có để một chiếc điện thoại di động ở túi áo nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Tâm điều khiển xe áp sát giật lấy chiếc điện thoại của bà Lực rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau gần 2 ngày, lực lượng công an đã xác định được Tâm đang lẩn trốn tại xã Hòa Phước.
Huyện Hòa Vang nên đã bắt giữ khẩn cấp.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được tài sản và hoàn tất thủ tục để sớm trao trả lại cho bị hại.
Một chiếc xe buýt đã bốc cháy ngay tại cây xăng trước cổng A.
Khu công nghiệp Thăng Long vào khoảng 22 h 25 phút tối ngày hôm qua.
Sau khoảng 15 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục dập tàn, bơm nước làm mát.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, toàn bộ nội thất của xe buýt đã bị hỏng.
Do cháy tại cây xăng nên một số hạng mục cũng đã bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên không có cháy lan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Dương Minh Tâm trú tại phường 4 quận Tân Bình về tội sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6, Dương Minh Tâm đã 7 lần thực hiện việc rút tiền.
Từ hệ thống ngân hàng.
Chuyển về tài khoản của mình với tổng số tiền trên 10 tỷ 500 triệu đồng.
Sau đó Tâm chuyển trả ngược hơn 500 triệu đồng về ngân hàng.
Còn lại chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, Tâm đã rút ra tiêu xài 6,5 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Qua công tác nghiệp vụ, công tác hợp tác quốc tế về phòng chống tội phạm.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận Đỗ Văn Sơn.
Sinh năm 1977, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Đây là đối tượng truy nã trong đại án AIC về đầu thú cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Để được xem xét hưởng khoan hồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành các thủ tục tố tụng.
Và tích cực đấu tranh khai thác Đỗ Văn Sơn để làm rõ thêm một số tình tiết trong vụ án.
Bộ Công an tiếp tục kêu gọi các đối tượng trong vụ án AIC đang lẩn trốn.
Sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng.
Cũng như thoát khỏi cảnh sống chui lủi, nơm nớp lo sợ và bất an.
Những đối tượng trong vụ án kể trên có thể liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc với cơ quan đại diện Việt Nam tại nước sở tại để được hướng dẫn, hỗ trợ ra đầu thú.
số điện thoại liên hệ của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm năm mươi bốn hoặc chín mươi một sáu trăm bảy mươi bảy bảy nghìn bảy trăm sáu mươi bảy
Còn liên quan đến vụ nhóm đối tượng tấn công vào trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và xã Ea Cơ Tu.
Trong đó có vụ trụ sở làm việc của công an xã thuộc huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Làm 9 người chết, 2 người bị thương.
Thông tin từ cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định truy nã đặc biệt một bị can trong vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Bị can bị truy nã đặc biệt là Ihuai Ban, sinh năm 1990.
Trú tại Buôn Mắp, thị trấn Eapok, huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào ngày 3 tháng 7, đối tượng trên bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Khởi tố bị can với tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Theo quyết định truy nã, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc là ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt và tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Địa chỉ tại số 58 Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.

Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 7, đoàn lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Ninh.
Đã đến thăm hỏi, động viên và trao số tiền 700 triệu đồng cho 6 gia đình liệt sĩ.
Và hai đồng chí bị thương trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Tại gia đình các liệt sĩ, đoàn thắp nén nhang tưởng nhớ các đồng chí cán bộ công an.
Xã và cán bộ xã đã hy sinh, trao quà và bày tỏ sự tiếc thương, chia buồn sâu sắc.
Với những đau thương mất mát to lớn của thân nhân gia đình các đồng chí.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân của các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Sự hy sinh của các đồng chí mãi mãi được Đảng, Nhà nước, lực lượng Công an nhân dân ghi nhận và biết ơn.
Các đồng chí là tấm gương sáng, là động lực để cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Ninh.
Học tập noi theo, phấn đấu hơn nữa để hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân tin tưởng giao phó.
Đoàn cũng đã gửi quà và thăm hỏi, động viên gia đình Đại úy Lê Kiên Cường và Thượng úy Đàm Đình Bốp.
Cán bộ công an xã Ea Katu, huyện Chư Quynh hiện đang điều trị tại bệnh viện.
Ban Thanh niên Bộ Công an đã phối hợp với Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Trị.
Vừa tổ chức chương trình sinh hoạt chính trị tri ân và các hoạt động an sinh xã hội tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đoàn đã phối hợp tổ chức lễ ra quân chiến dịch Hãy làm sạch biển, nói không với rác thải nhựa.
Tại bãi biển Nhật Tân, xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong.
Tổ chức khánh thành bàn giao một công trình khu vui chơi thiếu nhi tại xã Triệu Lăng.
Trao tặng một công trình ánh sáng đảo xanh, 20 bộ ngư cụ và 200 lá cờ tổ quốc.
Cho các hộ ngư dân bám biển trên đảo Cồn Cỏ, thăm tặng quà cho công an huyện đảo Cồn Cỏ.
Tổng các phần quà được trao tặng trị giá hơn 120 triệu đồng.
đây là các hoạt động nằm trong chiến dịch thanh niên công an tình nguyện hè hai nghìn hai mươi bốn
Thông qua các hoạt động nhằm phát huy tinh thần xung kích, trách nhiệm xã hội của thanh niên công an.
Trong tham gia các hoạt động tình nghĩa, tình nguyện, chung sức vì cộng đồng.
Và tham gia bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị, hiện nay trên toàn tỉnh địa bàn Quảng Bình.
Các địa phương đang trong giai đoạn nước rút hoàn thành chỉ tiêu kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Cho công dân đủ điều kiện.
Với lực lượng công an làm nòng cốt cùng với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Nhiều địa phương đã hoàn thành chỉ tiêu theo tiến độ đề ra, ghi nhận tại địa bàn thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
8 giờ tối, những chiến sĩ cảnh sát khu vực công an phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới.
Vẫn miệt mài với công việc của mình.
Đi từng ngõ, vào từng nhà để tuyên truyền vận động và hỗ trợ bà con nhân dân cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Đây là việc làm thường xuyên liên tục của lực lượng công an.
Cơ sở trong thời gian qua nhằm hoàn thành chỉ tiêu về số lượng và thời gian.
Trong việc cài đặt kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Phục vụ cho việc thực hiện có hiệu quả đề án 06 của chính phủ. Khi không ai đi được đều là.
công an cơ sở trong thời gian qua nhằm hoàn thành chỉ tiêu về số lượng và thời gian trong việc cài đặt kích hoạt tài khoản định danh điện tử
Nhiều người dân cũng rất tò mò về việc đấu giá biển số trong tháng 7 này sẽ diễn ra như thế nào, bởi theo quan niệm của người Việt, những con số luôn gắn liền với sự may rủi và mang nhiều giá trị về mặt tinh thần cho người sở hữu.
Chính vì công khai, minh bạch và được kiểm soát chặt chẽ, đó là những cụm từ mà chúng tôi được nghe nhiều nhất từ người dân. Minh bạch và công khai, vậy thì tên tuổi của những người đấu giá nó có công khai hay không? Còn nếu không công khai thì sợ nó lại không minh bạch, còn công khai thì ảnh hưởng.
Đến thông tin cá nhân của người đấu giá. Cái này mình cũng cần phải giải thích rõ ràng hơn.
Tôi chỉ thắc mắc là cái công tác hậu kiểm thôi. Làm thế nào để chính xác và minh bạch, tránh đầu cơ, tránh tình trạng đấu xong rồi lại mua bán với nhau phía sau.
Việc đấu giá sẽ được tổ chức công khai và được đăng trên Cổng Thông tin Điện tử Quốc gia, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an và Cổng Thông tin Điện tử Cục Cảnh sát Giao thông.
Vâng ạ, trước hết xin cảm ơn Thiếu tướng Lê Xuân Đức đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí là vào thời điểm này thì rất nhiều người dân đang quan tâm đến thông tin đó là sẽ chính thức đấu giá biển ô tô theo nghị quyết 73 Quốc hội và nghị định số 39 của Chính phủ.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết là đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị cho hoạt động này đã diễn ra ra sao ạ?
Văn bản quy phạm pháp luật thì đã đến giờ phút này là Bộ Công an đã triển khai thực hiện đúng theo cái lộ trình.
Và đồng thời là Cục Cảnh sát Giao thông cũng tham mưu Bộ Công an xây dựng những kế hoạch triển khai thực hiện nghị quyết 73 của Quốc hội và Nghị định 39.
Và đồng thời cũng xây dựng tạo nguồn nhân lực để triển khai thực hiện nghị quyết này.
Vì đây là cái nghị quyết đầu tiên được thực hiện ở Việt Nam.
Đồng thời chúng tôi cũng chuẩn bị cái công nghệ thông tin và cơ sở hạ tầng để đáp ứng với cái việc đấu giá biển số xe ô tô.
Đồng thời.
Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông đã dự trữ một cái nguồn biển để dự kiến trong thời gian tới để đưa ra được đấu giá.
Và theo cái lộ trình thì chúng tôi dự kiến là từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 20 tháng 8 thì phiên đấu giá đầu tiên sẽ được triển khai thực hiện.
Đồng thời, song song với cái việc này thì Bộ Công an đang chỉ đạo là chọn một nhà thầu là có đủ tư cách pháp nhân và đủ cái điều kiện theo quy định tại Nghị định 62 của Chính phủ.

Thưa đồng chí, là việc đấu giá sẽ được triển khai theo phương thức nào và khi người dân có nhu cầu thì cần thực hiện các bước trong lộ trình trước, trong và sau phiên đấu giá như thế nào ạ?
Để thực hiện cái việc đấu giá biển số xe ô tô được công khai minh bạch thì trong nghị quyết 73 của Quốc hội thì cũng đã quy định rõ là đấu giá hoàn toàn trực tuyến trên môi trường mạng.
Thế như vậy là người dân có thể ở mọi lúc, mọi nơi và khi có.
Những điều kiện để tham gia đấu giá đều có thể thực hiện được.
Và việc đấu giá này được thực hiện ở trên 63 tỉnh thành trên toàn quốc.
Đây là cái nội dung là rất là mở.
Và khi người dân mà quan tâm đến việc đấu giá thì trước hết là người dân vào cái trang đấu giá biển xe ô tô được đăng tải trên cái trang mạng của công ty đấu giá.
Cổng thông tin dịch vụ của Chính phủ và cổng thông tin điện tử của Bộ Công an cũng như Cục Cảnh sát giao thông.
Thì đã hướng dẫn được cái quy trình thực hiện các bước đấu giá.
Thì ở đây thì trước hết thì có lẽ là người dân quan tâm nhất.
Đấy là cái việc mà đăng ký vào cái trang đấu giá đó.
Đấy, thì đồng thời là lựa chọn tỉnh có cái phương tiện mà người dân đăng ký và phương tiện người dân đăng ký.
Đồng thời lựa chọn cái biển số mà người dân tham gia để đấu giá và đăng nhập cái tài khoản.
Và trong quá trình thực hiện thì người dân cần lưu ý rằng là một là cái giá khởi điểm là bằng 40 triệu.
Tiền đặt trước là bằng giá khởi điểm, tức là 40 triệu, và mỗi bước giá là 5 triệu.
Và người dân có thể là thực hiện được là N 5 triệu.
Có nghĩa là có thể là một lần đấu giá có thể là 50 triệu và trả giá đến 100 triệu.
Tùy theo cái mức độ của người dân.
Và đồng thời cái người dân trả giá cao nhất là người dân trúng cái đấu giá tài sản đó.
Và sau đó thì người dân sẽ có cái phiếu thông báo trúng cái biển xe đó và thực hiện đăng ký xe theo quy định pháp luật.
Vâng, nhiều người quan tâm đến một thông tin đó là quyền lợi của người trúng đấu giá.
Biển số xe ô tô sẽ cụ thể là như thế nào thưa đồng chí?
Đây cũng là một cái nguyện vọng của người dân mà cũng là một cái nội dung mà tại sao 30 năm thì nghị quyết 73 mới trở thành hiện thực.
Thì cái quyền của người dân khi trúng đấu giá ở đây chính là cái quyền tài sản.
Thì người dân được sử dụng cái quyền đó, khi bán cái xe đó đi thì được giữ lại cái biển số xe đó để đăng ký cho xe khác.
Và ở đây chúng ta thấy rằng là khi một cái phương tiện lưu thông.
Ở trên đường thì gồm có đăng ký xe, biển số xe gắn với xe đó và sổ kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Thì như vậy là cái việc người dân mà khi mà chuyển nhượng mua bán thì đồng thời phải cái biển số đó phải gắn với xe đó.
Và cái người thứ hai là mua lại cái phương tiện đó và biển số đó thì không được cái quyền như người trúng đấu giá.
Đây là cái điểm khác biệt nhất và chính là cái mong đợi nhất của người dân.
Khi được trúng cái đấu giá biển số xe mà mình ưa thích.
Một lần nữa xin cảm ơn những thông tin hữu ích đồng chí vừa chia sẻ với khán giả truyền hình ANTV.
Và những thông tin chính sách đáng chú ý khác sẽ đến trong cụm tin sau đây.
Bộ Y tế vừa ban hành thông tư 13 quy định khung giá và phương pháp định giá dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu tại các cơ sở y tế công lập.
Các loại dịch vụ quy định tại thông tư này.
Gồm giá dịch vụ khám bệnh, ngày giường bệnh, dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm theo yêu cầu.
Đây là lần đầu tiên Bộ Y tế ban hành thông tư liên quan quy định khung giá khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Theo thông tư này, có 1.937 loại dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm theo yêu cầu được quy định mức giá tối đa và tối thiểu sẽ được áp dụng từ ngày 15 tháng 8.
Cụ thể, theo quy định, khung giá dịch vụ khám bệnh theo yêu cầu tại các cơ sở khám chữa bệnh hạng đặc biệt, hạng 1 có mức tối thiểu 100.000 đồng một lượt và tối đa 500.000 đồng một lượt.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh khác, giá tối thiểu 30.500 đồng và tối đa 300.000 đồng một lượt.
Hà Nội có thể là địa phương thứ hai lập Sở An toàn thực phẩm sau thành phố Hồ Chí Minh nếu đề xuất của Bộ Tư pháp được thông qua.
Theo dự thảo Luật Thủ đô sửa đổi đang được Bộ Tư pháp lấy ý kiến nhân dân trước khi trình Chính phủ.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội có thể lập Sở An toàn thực phẩm.
Bộ lý giải đề xuất thành lập sở chuyên trách an toàn thực phẩm dựa trên yêu cầu thực tiễn.
Luật An toàn thực phẩm 2010 quy định trách nhiệm quản lý an toàn thực phẩm ở trung ương thuộc các bộ Y tế, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương.
Trong đó, Bộ Y tế là cơ quan chủ trì tham mưu.
Tương tự ở các địa phương có 3 sở quản lý lĩnh vực này.
Tuy nhiên, việc ba ngành cùng quản lý lĩnh vực an toàn thực phẩm dẫn đến chồng chéo trách nhiệm, phối hợp chưa chặt chẽ, hiệu quả thấp và nhiều kẽ hở.
Do vậy, tháng 11 năm 2022, Ban Bí thư yêu cầu sớm thống nhất một đầu mối đảm bảo an toàn thực phẩm từ trung ương đến địa phương.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 44/2023 quy định mức thu một số khoản phí, lệ phí nhằm hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Theo thông tư, kể từ ngày 1 tháng 7 đến hết năm 2023.
Lệ phí cấp căn cước công dân sẽ bằng 50% mức thu lệ phí quy định.
Cụ thể, chuyển từ chứng minh nhân dân 9 số, 12 số sang thẻ căn cước công dân, mức phí là 30.000 đồng một thẻ căn cước công dân.
Đổi thẻ căn cước công dân khi bị hư hỏng, không sử dụng được, sai sót về thông tin trên thẻ khi công dân có yêu cầu 50.000 đồng một thẻ căn cước công dân.
Cấp lại thẻ căn cước công dân khi bị mất là 70.000 đồng một thẻ.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng với tôi đến với một số nội dung nổi bật trên các số báo ra sáng ngày hôm nay trong mục điểm báo.
Thưa quý vị, tiếp tục loạt bài cảnh giác luận điệu kích động chia rẽ phá hoại sự ổn định và phát triển của Tây Nguyên, trong mục chống diễn biến hòa bình của báo Công an Nhân dân.
Chúng tôi xin được trích nội dung bài 2 với nhan đề Âm mưu chia rẽ và chân tướng những kẻ đội lốt dân tộc tôn giáo.
Âm mưu cơ bản lâu dài của các thế lực thù địch đối với địa bàn Tây Nguyên là tuyên truyền lôi kéo, kích động đồng bào các dân tộc đòi ly khai, tự trị, thành lập cái gọi là nhà nước Dega hoặc nhà nước Dega Cao Nguyên ở Đông Dương.
Tách Tây Nguyên ra khỏi đại gia đình các dân tộc và chủ quyền lãnh thổ Việt Nam, biến Tây Nguyên thành khu vực mất ổn định, vùng tự trị, tiến tới thành lập nhà nước độc lập.
Kích động mâu thuẫn để hình thành các điểm nóng xung đột, làm mất ổn định an ninh trật tự.
Chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc, tạo cớ can thiệp vào công việc nội bộ của nước ta.
Đối với vụ tấn công ở trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Katu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ngày 11 tháng 6.
Về tính chất vụ án, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an đã khẳng định đây là vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của các đối tượng rất man dợ, mất nhân tính, thể hiện quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Lực lượng công an đã có tài liệu chứng cứ chứng minh vụ án xảy ra còn do có sự hậu thuẫn chỉ đạo từ một số tổ chức cá nhân ở nước ngoài.
Thậm chí cử đối tượng từ nước ngoài xâm nhập trái phép về Việt Nam để gian dựng, chỉ đạo tấn công khủng bố.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Thưa quý vị, sau 2 ngày Hà Nội công bố điểm chuẩn trúng tuyển lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Dù mệt mỏi xếp hàng chờ đợi rút nộp hồ sơ, thế nhưng nhiều phụ huynh vẫn cam tâm tình nguyện chỉ bởi mong muốn giành được một suất học lớp 10 cho con.
Báo Lao động đã có ghi nhận trượt trường công, phụ huynh quay cuồng rút nộp hồ sơ vào trường tư cho con.
Hà Nội có gần 105.000 thí sinh đăng ký dự thi lớp 10 trung học phổ thông, trong khi tổng chỉ tiêu là khoảng 72.000.
Điều này đồng nghĩa khoảng 33.000 em sẽ.
Giữa thời tiết nóng 40 độ C, phụ huynh và học sinh quay cuồng đi rút nộp hồ sơ.
Mệt mỏi, căng thẳng nhiều lắm, nhưng vì con nên cố gắng là chia sẻ của nhiều phụ huynh.
Từng nộp hồ sơ vào các trường tư thục, đóng các khoản giữ chỗ trước khi kỳ thi tuyển sinh lớp 10 tại Hà Nội diễn ra.
Nhiều phụ huynh chấp nhận mất khoản tiền này, rút hồ sơ cho con khi biết con trúng tuyển nguyện vọng trường công lập.
Một số trường trả lại toàn bộ số tiền đã nộp nhưng mất rất nhiều thời gian.
Theo kế hoạch, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội ngày hôm nay mùng 5 tháng 7.
Học sinh trúng tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông trên địa bàn Hà Nội năm học hai nghìn hai mươi.
Chính thức làm thủ tục xác nhận nhập học tại trường nơi mình trúng tuyển.
Lãi suất cho vay dài hạn vẫn ở mức cao và áp lực phục hồi tăng trưởng thị trường nội địa vào cuối năm nay.
Sẽ là lý do để các ngân hàng giảm thêm lãi suất cho vay.
Nhằm hỗ trợ nền kinh tế.
Còn dư địa giảm lãi suất là bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước có văn bản thúc giục các ngân hàng phải giảm chi phí để giảm lãi suất cho vay.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi và phát triển sản xuất kinh doanh.
Đến nay đã có một loạt ngân hàng công bố giảm lãi suất cho vay.
Các chuyên gia đánh giá hiện các chính sách của ngân hàng nhà nước.
Chủ yếu có tác động giảm lãi suất cho vay ngắn hạn.
Đồng thời vẫn còn nhiều vấn đề nên lãi suất đầu tư cho vay dài hạn vẫn chưa thể hạ.
Mặc dù đã 4 lần giảm lãi suất điều hành, nhưng trong nửa cuối năm.
Kịch bản giảm thêm lãi suất điều hành vẫn được đặt ra.
Nhằm hỗ trợ kinh tế thoát khỏi viễn cảnh u ám.